Diễn biến mới nhất liên quan đến vụ án Hạc Thành Tower, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố thêm hai bị can gồm ông Ngô Đình Chén.
Cựu Phó Giám đốc Sở Tài chính Thanh Hóa và ông Trần Công Tỏ, cựu trưởng phòng Tài chính Doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính Thanh Hóa.
Hai bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong quá trình thực hiện cổ phần hóa doanh nghiệp tại công ty Sông Mã, hai bị can này không chỉ đạo tổ công tác thuộc Ban chỉ đạo tổ giúp việc, Ban chỉ đạo cổ phần hóa và công ty Sông Mã thực hiện xác định giá trị tài sản của khu đất số 3 Phan Chu Trinh, thành phố Thanh Hóa vào giá trị doanh nghiệp tại thời điểm chuyển đổi thành phần công ty cổ phần.
Với hành vi này, khu đất số 3 Phan Chu Trinh không được xác định vào tài sản doanh nghiệp, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền gần 56 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với các trường hợp Trịnh Văn Chiến, cựu bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa, Nguyễn Đình Xứng, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa và một số đối tượng khác có liên quan.